Tiếp tục nhân rộng các hoạt động hiến máu tình nguyện, từ nay đến cuối năm 2019.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tp Hcm phấn đấu vận động được hơn 260 lượt người hiến máu.
Qua đó đáp ứng kịp thời nhu cầu cấp cứu hiện nay.
Cụ thể, trong đó phấn đấu đạt trên 60% túi máu loại 350 ml, 450 ml và chất lượng máu sạch, tốt đạt trên 94%.
Để hoạt động hiến máu tình nguyện lan tỏa sâu rộng trong xã hội, ngoài việc vận động các sở ngành.
Đoàn thể xây dựng kế hoạch vận động ít nhất 30% cán bộ công chức, viên chức, đoàn viên thanh niên.
Sinh viên hiến máu tình nguyện trong năm 2019.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố đề nghị các đơn vị trung tâm hiến máu nhân đạo.
Bệnh viện Truyền máu Huyết học, các cơ sở y tế phối hợp hiệu quả hơn trong công tác tiếp nhận máu.
Bảo đảm nguồn máu dự trữ phục vụ kịp thời cho các cơ sở y tế.
Trong năm 2018, Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận 241.000 đơn vị máu, quy đổi ra 77,5 ngàn lít, tỷ lệ máu sạch đạt hơn 98%.